Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh vệ.
Dự án luật cảnh vệ đã được Quốc hội cho ý kiến lần đầu trong kỳ họp thứ hai.
Tại kỳ họp thứ ba lần này, dự thảo đã khắc phục những bất cập, bổ sung thiếu sót mà pháp lệnh cảnh vệ chưa quy định.
Điều 10 dự thảo luật chỉ quy định chung chung về đối tượng cảnh vệ, không giao cho chính phủ hay Bộ Quốc phòng quy định về đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ.
Tuy nhiên, tại khoản 2 điều 18 lại quy định, lực lượng cảnh vệ thuộc Bộ Quốc phòng có nhiệm vụ bảo đảm an toàn tuyệt đối cho đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ trong mọi tình huống.
Như vậy sẽ tạo ra sự thiếu thống nhất trong các điều luật.
Tôi đề nghị bổ sung quy định đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ hoặc giao cho chính phủ hay Bộ Quốc phòng.
Quy định cụ thể đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ để thống nhất giữa các điều trong luật.
Qua công tác báo cáo kết quả làm việc với cử tri về việc đóng góp ý kiến vào dự án luật cảnh vệ tại kỳ họp thứ hai.
Đa số các đại biểu đã đề nghị đưa Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao vào đối tượng cảnh vệ.
Các cử tri nơi đại biểu công tác cũng rất đồng tình.
Về vấn đề này, đại biểu Trịnh Ngọc Thúy cho rằng việc quy định này là hoàn toàn hợp lý vì các lý do sau.
Tòa án Nhân dân là cơ quan xét xử của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, thực hiện quyền tư pháp.
Đồng thời, Hiến pháp cũng quy định nguyên tắc phân công, phối hợp và kiểm soát giữa các cơ quan thực hiện các quyền lập pháp của Quốc hội.
Hành pháp của chính phủ và tư pháp của tòa án trong việc thực hiện thống nhất quyền lực của nhà nước.
Khoản 3 điều 102 của Hiến pháp quy định riêng biệt nhiệm vụ của tòa án là bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, quyền.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao là một trong bốn vị lãnh đạo cao cấp của nhà nước.
Phải tuyên thệ trung thành với Tổ quốc, với nhân dân và hiến pháp trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Trong tất cả 18 chức danh được quy định tại điều 10 về mặt cá nhân.
Thì trong đó xác định là Bí thư Trung ương Đảng là đối tượng cảnh vệ.
Tuy nhiên tôi đặt ra một vấn đề là nếu giả sử đồng chí chánh án.
Không là bí thư Trung ương Đảng thì chắc không phải là đối tượng cảnh vệ.
Như vậy đã không tương xứng với các quy định khác, ví dụ như là chức danh Phó Thủ tướng Chính phủ.
Một người đứng đầu một cơ quan tư pháp của một nhà nước pháp quyền.
Mà cũng không bằng đồng chí cấp phó của cơ quan hành pháp.
Như vậy là nó chưa đảm bảo được cái độ tương xứng cả mặt chính trị, cả mặt nhà nước.
Chúng ta vẫn chưa quy định thể chế hóa hết đường lối chính sách của Đảng.
Và.
Cụ thể hóa hiến pháp trong luật cảnh vệ đối với chức danh chánh án.
Cho nên tôi thiết tha đề nghị các đồng chí đại biểu Quốc hội nghiên cứu xem xét.
Để quy định chức danh chánh án vào đối tượng cảnh vệ trong luật cảnh vệ một cách chính thức về mặt nhà nước.
Ngày mai, các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Cũng như luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.